Ngay sau khi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký ban hành quyết định về việc triển khai các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch trên địa bàn thành phố, đã có hiện tượng người dân đổ xô đến một số siêu thị, cửa hàng.
Để mua sắm tích chữ hàng hóa, lương thực thực phẩm.
Trước tình hình này, thì Bộ Công Thương cho biết thành phố Hà Nội đã đảm bảo dự trữ đầy đủ 17 nhóm hàng thiết yếu.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong các tình huống có thể xảy ra.
Chiều ngày 18 tháng 7, Sở Công Thương Hà Nội đã làm việc với các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Về phương án đảm bảo hàng hóa thiết yếu sẵn sàng ứng phó với dịch COVID-19 nhằm đảm bảo đủ hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết đến thời điểm hiện nay thì nguồn hàng hóa thiết yếu dự trữ để phục vụ người dân.
Tăng từ 30 đến 50%. Trong điều kiện sức mua tăng nóng vài ngày thì nguồn hàng vẫn dồi dào.